Các thông tin đối tượng lừa đảo nêu ra về chính sách hoàn tiền như.
Điện lực quyết toán dôi dư nên hoàn tiền cho khách hàng.
Điện lực tính toán nhầm hóa đơn của khách hàng nên phát hiện ra sai sót trong tính hóa đơn và khách hàng ở trong diện được hoàn tiền.
Để được hoàn tiền nhanh chóng, đối tượng lừa đảo hướng dẫn khách hàng cài đặt ứng dụng hoặc truy cập website không phải của ngành điện.
Để nạp tiền hoặc chuyển khoản vào tài khoản ngân hàng được cung cấp từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng để có số tài khoản và hoàn trả lại tiền.
Các đầu số điện thoại giả mạo nhân viên điện lực được Trung tâm chăm sóc khách hàng điện lực miền Trung ghi nhận thời gian qua đó là.
Và cơ quan chức năng khuyến cáo để tránh bị đánh cắp thông tin hoặc bị chiếm đoạt tài sản.
Quý khách hàng vui lòng liên hệ trung tâm chăm sóc khách hàng của các đơn vị điện lực để được xác minh.
Các số điện thoại gọi đến có phải là số của nhân viên điện lực khu vực hay không.
Bên cạnh đó, đối với các dịch vụ về điện, Điện lực miền Trung luôn công khai, minh bạch.
Thông tin đến các khách hàng sử dụng điện tại 13 tỉnh thành miền Trung và Tây Nguyên.
và tây nguyệt
Theo ghi nhận của Cục An toàn thông tin, trong 6 tháng đầu năm thì tình hình lừa đảo trực tuyến.
Tại Việt Nam tăng 64,78% so với cùng kỳ năm ngoái. Các đối tượng liên tục thay đổi phương thức.
Thủ đoạn và các kịch bản khác nhau để dụ dỗ lừa đảo người dân xa bẫy.
Mới đây thì Trung tâm Giám sát An toàn Thông tin mạng Quốc gia vừa đưa ra 5 dấu hiệu nhận biết.
Lừa đảo trực tuyến mới.
Phổ biến để người dân tự phòng tránh, không tham gia, không cung cấp thông tin.
Thường xuyên nhận được các tin nhắn rác, anh Ngô Duy Đạt không chỉ thấy phiền phức.
Mà còn thấy trong số các tin nhắn này chứa rất nhiều thông tin có dấu hiệu lừa đảo.
Dụ dỗ người dùng. Trong đó có những tin nhắn giả mạo yêu cầu mã OTP của các tài khoản mạng xã hội. Tin nhắn mà tôi thấy là nó có cái.
Đánh mất tài khoản của mình nhiều nhất là cái tin nhắn về OTP. Đặc biệt hơn là khi mà họ gửi OTP, họ giả dạng là cái số lạ đó thì họ giả dạng là Facebook hoặc là Zalo hoặc một số các nền tảng mạng xã hội gắn kèm thêm đường link.
Khi mà nhấn vào đường link đó thì hàng loạt các tin nhắn có cái mã OTP đó gửi sang cái máy thứ ba.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Thông tin mạng Quốc gia, hình thức yêu cầu mã OTP là một trong 5 dấu hiệu nhận biết lừa đảo trực tuyến mới phổ biến.
Cùng với đó là bốn hình thức gồm ưu đãi hấp dẫn, yêu cầu kết bạn bất ngờ, thanh toán bằng thẻ quà tặng hoặc tín dụng và chuyển tiền khẩn.
Về hình thức chuyển tiền khẩn, thường thì các đối tượng lừa đảo thường đánh vào tâm lý lo sợ, chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội, yêu cầu chuyển tiền gấp vì người thân đang cần cấp cứu.
Thứ hai đó là đánh vào lòng tham, là ưu đãi khủng 50-60%, số lượng có hạn, chỉ khuyến mại trong 1-2 giờ nên kích thích sự ham rẻ của người mua.
Với hình thức ưu đãi hấp dẫn, các đối tượng sẽ mồi chài người dân bằng những ưu đãi thấp hơn nhiều so với giá thị trường hoặc không thể tưởng tượng được.
Hình thức khác, người dân cũng cần phải cẩn trọng khi được yêu cầu thanh toán cho dịch vụ bằng thẻ quà tặng.

các đối tượng cũng cần phải cẩn trọng khi được yêu cầu thanh toán cho dịch vụ bằng thẻ quà tặng hoặc không thể tưởng tượng được
Vì vậy, Trung tâm Giám sát An toàn Thông tin mạng Quốc gia đã kiến nghị người dùng 3 nguyên tắc vàng. Nguyên tắc đầu tiên đó là hãy chậm lại. Những kẻ lừa đảo thường tạo ra cảm giác cấp bách để chúng có thể vượt qua khả năng nhận định của bạn. Bạn cần phải dành thời gian suy nghĩ thật kỹ và đặt câu hỏi, tìm hiểu nội dung, thông tin để tránh dồn vào tình huống xấu. Nguyên tắc thứ hai đó là kiểm tra tại chỗ, tìm hiểu thêm để xác định thông tin bạn đang nhận được. Nếu bạn nhận được một cuộc gọi.
Thì hãy tra cứu số ngân hàng, cơ quan hoặc tổ chức đang gọi đến và liên hệ lại trực tiếp.
Nguyên tắc thứ ba đó là dừng lại không gửi.
Nếu bạn cảm thấy giao dịch không đáng tin cậy, hãy dừng lại vì đó có thể đây là dấu hiệu lừa đảo.
Bên cạnh đó, người dân có thể cập nhật thông tin về những dấu hiệu nhận biết lừa đảo mới trên các phương tiện thông tin đại chúng hoặc kênh TikTok Cổng Không gian mạng Quốc gia và TikTok chống lừa đảo để phòng tránh và tự bảo vệ mình.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác.
Tổng cục Thống kê mới công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7 đã tăng 0,45% so với tháng trước.
Bình quân 7 tháng đầu năm, CPI đã tăng 3,12% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân chính làm chỉ số giá tiêu dùng tháng 7 là do giá lương thực, thực phẩm, điện sinh hoạt tăng khi nhu cầu tăng cao vào mùa du lịch.
Cũng theo Tổng cục Thống kê.
Lạm phát cơ bản tháng này tăng 0,36% so với tháng trước, tăng 4,11% so với cùng kỳ năm trước.
Bình quân 7 tháng đầu năm, lạm phát cơ bản tăng 4,65% so với cùng kỳ năm 2022, cao hơn mức tăng CPI bình quân chung.
Ngoài ra, sản xuất công nghiệp tháng 7 đã khởi sắc hơn, hoạt động thương mại và dịch vụ diễn ra sôi động, thu hút vốn đầu tư nước ngoài có những tín hiệu tích cực.
Vào thời điểm hiện tại thì các em học sinh vẫn đang nghỉ hè.
Và còn hơn một tháng nữa thì năm học 2023 2024 mới chính thức bắt đầu.
Thế nhưng thị trường sách giáo khoa và đồ dùng học tập đã rất sôi động.
Các bậc phụ huynh đã mua tìm những cái thiết bị học tập cho con em mình.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tranh thủ thời gian, chị Hoàng Thị Anh tại Hoàng Mai, Hà Nội đã đi chọn mua sách giáo khoa và đồ dùng học tập cho con đang học bậc tiểu học.
Với số lượng đầu sách nhiều và được niêm yết đầy đủ.
Chị Anh dễ dàng lựa chọn bộ sách giáo khoa và đồ dùng học tập hợp với chương trình học của con mình.
Đồ dùng của năm nay thì tôi thấy là mẫu mã là khá là phong phú.
Và có rất là nhiều loại, nó đa dạng hơn là năm ngoái.
Giá cả thì có tăng nhẹ hơn một chút nhưng mà nó cũng không đáng kể hơn năm ngoái là bao nhiêu cả.
Theo ghi nhận, tại một số cửa hàng, nhà sách trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Từ trung tuần tháng 7 năm 2023.
Sức mua các mặt hàng sách giáo khoa, đồ dùng học tập bắt đầu tăng.
Các mặt hàng không chỉ đa dạng về mẫu mã, chủng loại.
Mà còn đảm bảo chất lượng an toàn, thiết kế phù hợp với độ tuổi.
Đến thời điểm hiện tại, nhà sách này đã bán được 50% số lượng sách và đồ dùng học tập nhập về.
Đồ dùng khác ngoài sách giáo khoa như đồ dùng học tập, sách vở, bút.
Thì năm nay mẫu mã rất là đa dạng.
Nó thường sẽ cập nhật theo cái thời, cái kiểu nhu cầu các bạn trẻ rất là nhiều có theo.
Chen các thứ đấy thì các bạn ấy cũng mẫu mã rất là đa dạng.
Thì các bậc phụ huynh cũng thời điểm này khi mà đi mua sách giáo khoa.
Thì phụ huynh sẽ mua luôn vở này, đồ dùng học tập, bút, đèn, sách vở các thứ.
Năm nay, chương trình sách giáo khoa theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Sẽ tiếp tục ở lớp 4, 8 và 11.
Để đảm bảo đủ sách giáo khoa, phục vụ kịp thời năm học mới 2023.
2024, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đang triển khai in đồng thời.
Trên cả nước đối với các sách giáo khoa tái bản, chuẩn bị sẵn vật tư.
Để tiến hành in sách giáo khoa lớp 4, 8 và 11 ngay khi có kết quả lựa chọn của các địa phương.
Tránh tình trạng phụ huynh phải chạy đôn, chạy đáo, tìm sách giáo khoa cho con trước thềm năm học mới.
Giá sách giáo khoa lớp 4, 8, 11 cũng thấp hơn từ 4 đến 6% so với sách giáo khoa lớp 3, 7 và 10.
Đối với sách giáo khoa các lớp 4, 8, 11 có khó khăn lớn là các địa phương chậm có quyết định.
Lựa chọn và đăng ký số lượng để nhà xuất bản triển khai in.
Đến ngày 27 tháng 7 năm 2023 thì chúng tôi mới nhận được cái đăng ký số lượng sử dụng sách giáo khoa của 15 trên 63 tỉnh thành phố.
Để sớm có sách giáo khoa phục vụ phát hành, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã bám sát.
Nắm bắt thông tin từ các địa phương để triển khai nhanh cái việc in.
Đồng thời liên tục cập nhật thông tin để điều chỉnh bổ sung đáp ứng nhu cầu của các địa phương.
Các chuyên gia khuyến cáo muốn không để sách giáo khoa in lậu, đồ dùng học tập kém chất lượng.
Chen chân vào trường học, phụ huynh, học sinh nên tìm mua các loại sách, đồ dùng học tập ở những địa chỉ có uy tín.
Đối với phụ huynh có con học lớp 4, 8 và 11, không nên lo lắng về việc lựa chọn sách giáo khoa.
Có thể đăng ký tiếp cận sách thông qua trường học mà học sinh theo học nhằm đảm bảo theo đúng yêu cầu mà ngành giáo dục đặt ra.
Theo Sở Thông tin.
Thì 7 tháng qua ngành du lịch Hà Nội đã đón được gần 15 triệu lượt khách du lịch, tăng gần 40% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó du lịch quốc tế ước đạt hơn 2,4 triệu lượt.
Đáng chú ý, tính riêng tháng 7, số du khách đến với thủ đô Hà Nội là gần 2,4 triệu lượt, tăng hơn 21% so với cùng kỳ năm 2022.
Bên cạnh sự phong phú về các sản phẩm du lịch.
Thì gần 6.000 di tích lịch sử văn hóa.
Hai nghìn.
Di sản văn hóa phi vật thể.
Việc tăng cường quảng bá hình ảnh du lịch thủ đô trên các kênh truyền thông quốc tế, mạng xã hội đã giúp du khách nước ngoài đến với Hà Nội nhiều hơn.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức.
Kinh tế phương Nam. Thưa quý vị, đội quản lý thị trường số 10, Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an quận 10.
Tiến hành kiểm tra đồng loạt 3 điểm kinh doanh linh kiện, phụ kiện, thiết bị điện thoại di động trên địa bàn, phát hiện nhiều vi phạm.
Cụ thể, tại ba điểm kinh doanh trên đường 3 tháng 2, quận 10, tp hcm.
Đoàn kiểm tra phát hiện gần 27.000 đơn vị sản phẩm hàng hóa là ốp lưng điện thoại di động các loại.
Miếng dán kính cường lực, không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có nhãn hàng hóa.
Tổng giá trị hàng hóa trị giá hơn 270 triệu đồng.
Trong tháng 7 năm 2023, các đội quản lý thị trường thuộc Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra xử lý 124 trường hợp vi phạm về kinh doanh hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Xâm phạm quyền đối với nhãn hiệu.
Số hàng hóa vi phạm tạm giữ lên đến gần 19.400 đơn vị sản phẩm dụng cụ làm đẹp, quần áo, giày dép, túi xách, ví, đồng hồ, phụ kiện điện thoại di động.
Phụ tùng xe máy, thuốc tân dược, nhãn hiệu Rolex, Hermes, Burberry, Dior, Adidas, Nike, Apple, Louis Vuitton.
Đáng lưu ý, có 36 vụ vi phạm về kinh doanh thực phẩm không hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, Cục Quản lý Thị trường còn kiểm tra xử lý hơn 210 trường hợp vi phạm kinh doanh hàng hóa nhập lậu, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Sau khoảng 4 tháng khởi công, nhiều đoạn thuộc dự án xây dựng hạ tầng và cải tạo môi trường.
Kênh Tham Lương, Bến Cát, rạch nước lên thành phố Hồ Chí Minh đã hình thành tuyến kè dự ứng lực.
Công trình đang được các công nhân gấp rút thi công nhằm đảm bảo đúng tiến độ.
Công trình kênh Tham Lương, Bến Cát, Rạch Nước Lên dài hơn 31 km.
Đi qua 7 quận của thành phố Hồ Chí Minh, đang được cải tạo với 10 gói thầu xây lắp chính.
Dự án có tổng kinh phí khoảng 8.200 tỷ đồng.
Trên công trường dự án, liên danh các nhà thầu đã tập kết thiết bị, nhân lực, tổ chức thi công đồng loạt nhiều hạng mục.
Như đóng cọc bờ kè, đổ bê tông dầm mũ, đóng cọc.
Khoảng 50 thiết bị thi công như xe cầu bách xích, máy khoan cọc xi măng đất, máy búa đóng cọc, xà lan, xe máy đào.
Cùng hàng chục đội công nhân ngày đêm thực hiện để đảm bảo tiến độ.
Theo kế hoạch, dự án hoàn thành vào tháng 12 năm 2025.
Nhằm giải quyết một số vướng mắc về bồi thường, hỗ trợ tái định cư đối với các dự án có bố trí vốn bồi thường năm 2000.
Vừa qua, Ban chỉ đạo bồi thường hỗ trợ tái định cư Thành phố Hồ Chí Minh đã thống nhất phương án bồi thường.
Cho một số dự án đang triển khai.
Các dự án được đưa ra trong lần này gồm các dự án trên địa bàn huyện Nhà Bè.
Dự án xây dựng đường vành đai 3 tp hcm.
Dự án cầu Phước Long, quận 7.
Dự án mở rộng, nâng cấp đường Dương Quảng Hàm, đoạn từ quận Bình Thạnh đến công viên Văn hóa, quận Gò Vấp.
Trong đó với dự án xây dựng đường vành đai 3 trên địa bàn tp Thủ Đức.
Ban chỉ đạo bồi thường, hỗ trợ, tái định cư tp Hcm thống nhất cho Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức thu hồi phần nhà.
Đất còn lại nằm ngoài ranh giải tỏa không phù hợp với quy hoạch, nằm ngoài lộ giới đường vành đai 3 của 15 trường hợp.
Đồng thời, xem xét bố trí tái định cư cho hộ dân theo quy định.
Với việc Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chính thức ban hành quy định về quản lý sử dụng tạm thời một phần lòng đường, vỉa hè.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9.
Trong đó cũng quy định rõ 5 trường hợp không phải cấp phép sử dụng lòng đường vỉa hè.
Cụ thể, 5 trường hợp được sử dụng tạm thời phần vỉa hè mà không phải cấp phép sử dụng gồm.
Tổ chức đám cưới, đám tang và điểm trông giữ xe phục vụ đám cưới, đám tang.
Điểm tổ chức kinh doanh dịch vụ, mua bán hàng hóa. Điểm để xe hai bánh không thu tiền dịch vụ trong giữ xe.
Điểm bố trí các công trình, tiện ích phục vụ giao thông công cộng, lắp đặt các công trình tạm.
Các công trình phục vụ tổ chức giao thông trên hè phố, giải phân cách, đảo giao thông, bố trí đường dành cho xe đạp.
Tuy nhiên, những trường hợp này phải thông báo cho Ủy ban nhân dân cấp xã, phường để được hướng dẫn, hỗ trợ.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách vào dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9 năm nay.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã triển khai bán vé tàu chạy hàng ngày với nhiều ưu đãi giảm giá.
Ngành đường sắt mở bán vé tàu các tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội, tàu SE3, SE4, SE7, SE8.
Thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng, tàu se 21, se 22.
Thành phố Hồ Chí Minh đến Nha Trang, tàu SNT 1, SNT 2.
Và thành phố Hồ Chí Minh Phan Thiết, tàu spt 1, spt 2.
Với nhiều ưu đãi giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội gồm mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh.
Người khuyết tật, người cao tuổi, sinh viên, đoàn viên công đoàn, hành khách có thẻ hành khách.
Đối với hành khách mua vé khứ hồi, giảm 5% giá vé lượt về cho hành khách mua vé lẻ.
Và giảm 7% giá vé lượt về cho đoàn tập thể từ 20 người trở lên.
Thưa quý vị, đồn công an khu công nghiệp Xuyên Á Hoàng Gia đã triển khai hiệu quả.
Nhiều biện pháp tuần tra kiểm soát, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự cho hai khu công nghiệp tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Khu công nghiệp Xuyên Á và Hoàng Gia nằm ở vùng kinh tế trọng điểm tiếp giáp với tỉnh Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Điều này đồng nghĩa với việc có nhiều điều kiện thuận lợi cho kinh doanh sản xuất.
Nhưng đồng thời cũng đối mặt với tình hình tội phạm và tệ nạn xã hội phức tạp, thường xảy ra ở những vùng giáp ranh.
Vì vậy, khi thực hiện kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, đồn công an trong khu công nghiệp này.
Quyết tâm đưa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc làm nòng cốt.
Nhất là tập trung công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong cái khu cụm công nghiệp.
Thứ hai là bố trí lực lượng tổ chức tuần tra.
Tại vì muốn phong trào mà phát triển thì chúng tôi phải tổ chức tuần tra kết hợp với triệt xóa.
Thì mới tạo uy tín được lòng dân với doanh nghiệp, thì phong trào quần chúng mới là được nâng lên.
Từ đầu năm 2023 đến nay, đồn công an và đội bảo vệ cụm công nghiệp tổ chức tuần tra 448 cuộc.
Có 1.792 lượt cán bộ tham gia.
Qua tuần tra, đã giải tán 58 nhóm thanh niên tụ tập gây mất an ninh trật tự.
Giải tỏa 184 trường hợp buôn bán lấn chiếm lòng lề đường, kiểm tra hành chính 37 trường hợp.
Qua đó xử lý 4 đối tượng trộm cắp vặt và 3 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngăn chặn nhiều nhóm thanh thiếu niên gây rối đánh nhau.
xác định công nhân là đối tượng trọng tâm cần được bảo vệ ở các khu công nghiệp
Đến nay là rất cực kỳ ổn định. Xác định công nhân là đối tượng trọng tâm cần được bảo vệ ở các khu công nghiệp, đồn công an đã tham mưu với lãnh đạo công an huyện.
Chỉ đạo phối hợp với công an các xã lân cận giải quyết tốt tình hình tính dụng đen, tệ nạn cơ bạc.
Đây là những loại tệ nạn có ảnh hưởng trực tiếp đến công nhân cũng như người dân trong khu vực.
Từ năm 2022 đến nay, Công an huyện Đức Hòa đã triệt xóa gần 50 vụ đánh bạc trá hình qua hình thức game bắn cá.
Đồng thời công an các xã đã đến từng nhà tuyên truyền vận động nhân dân.
Không cho con em tham gia vào các hoạt động tệ nạn này.

Từ đó thì tác động lớn đến cái hành vi hoạt động của các đối tượng này, thì đa số các đối tượng là tự là nghỉ. Từ năm 20 tháng 12 năm 2 tới nay thì trên địa bàn Đức Hòa là không còn các cái tụ điểm mà đánh bạc.
Những hiệu quả đáng kể của công tác bảo vệ an ninh trật tự tại các khu công nghiệp.
Đã nhận được sự đánh giá cao của cấp ủy đảng, chính quyền, các doanh nghiệp và người dân.
Trong ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023 tổ chức vào ngày 29 tháng 7 vừa qua tại khu công nghiệp Hoàng Gia.
Sự ổn định của an ninh và trật tự đã tạo nên một nền tảng vững chắc.
Để phát triển kinh tế xã hội, đồng thời nâng cao chất lượng đời sống cho công nhân và tạo việc làm cho người dân địa phương.
Từ sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, đấu tranh, tuyên truyền, vận động nhân dân xóa các sản phẩm quảng cáo.
Sai quy định liên quan tín dụng đen của Công an Thành phố Hồ Chí Minh. Đến nay phong trào đã đạt được những kết quả lớn.
Lan tỏa những cách làm hay thiết thực của lực lượng công an đến với người dân.
Phóng sự này cũng sẽ kết thúc kinh.
Phương Nam ngày hôm nay.
Với phương châm lấy chuyên môn làm phong trào, lấy phong trào phục vụ công tác chuyên môn.
Cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên Công an thành phố Hồ Chí Minh và công an các đơn vị.
Công an các quận huyện trên địa bàn thành phố đã lồng ghép hoạt động tuyên truyền đến từng khu phố.
Qua đó, lực lượng công an cơ sở cũng lắng nghe, chia sẻ nhiều hơn với người dân và nắm bắt tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn, vận động người dân tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm.
Cũng với cách làm hiệu quả, gần gũi với quần chúng nhân dân, lực lượng công an và các đoàn thể chính trị.
Đã cùng nhau xuống tận các con hẻm, từng cột điện để tháo bỏ những tờ rơi, quảng cáo.
Từ đoàn viên thanh niên, từ người lớn tuổi hay những thanh thiếu niên và kể cả những em nhỏ còn đang đi học.
Cũng cùng chung tay, mỗi người một việc.
Qua đó, tạo được sự lan tỏa, hưởng ứng mạnh mẽ từ quần chúng nhân dân. Là những người ở địa phương chúng tôi cũng rất là mong muốn tức là chương trình này, những cái hoạt động sẽ được lan tỏa được nhiều nơi, được đến nhiều nơi để cho người dân cũng như là họ cũng không bị lừa đảo mà họ cũng được.
Những cái sạch sẽ, đẹp đẽ hơn trong cái khu vực của mình. Khi mà phát động phong trào dọn dẹp thì các bạn đăng ký rất là nhiều và các bạn hàng tuần thì các bạn cũng tham gia ra quân dọn dẹp tại khu phố, tại cái nơi sinh hoạt của các bạn. Thì nó cũng không có gì nhiều nhưng mà ý là tất cả mọi người cùng chung tay làm thì nó hưởng ứng rất là lớn. Ngoài việc cùng chung tay xóa bỏ quảng cáo sai quy định để đẩy lùi tội phạm liên quan tín dụng đen.
Người dân cần tích cực tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm khi phát hiện các đối tượng nghi vấn đến địa bàn cư trú.
Hoặc có biểu hiện hoạt động phạm tội tính dụng đen thì báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời phối hợp bắt giữ, xử lý.
Lực lượng công an đã thường xuyên phối kết hợp với các đoàn thể trên địa bàn quận đồng loạt ra quân.
Và tiếp nhận mọi tin báo tố giác tội phạm liên quan đến hành vi dán các bảng quảng cáo tín dụng đen sai quy định.
Từ những bản tờ rơi quảng cáo liên quan đến hành vi dán sai quy định.
Lực lượng công an sẽ truy xét, truy tìm ra những đối tượng để xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Với sự đồng thuận cao của quần chúng nhân dân, rác quảng cáo rao vặt đã dần được xóa bỏ.
Các hộ dân trong từng khu phố đều nêu cao ý thức, trách nhiệm trong việc xây dựng đô thị văn minh.
Tự giác xóa bỏ rác quảng cáo, rao vặt xung quanh nơi mình sinh sống mà không cần ai nhắc nhở.
Từ những kết quả này, các đoàn thể chính trị, xã hội thành phố cùng lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Mà nòng cốt là tuổi trẻ công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tổ chức phát động phong trào.
Ra quân tháo gỡ bản hiệu, tẩy xóa tờ rơi, quảng cáo, đấu tranh xóa bỏ tận gốc tội phạm tín dụng đen.